Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Ngày 20 tháng 7 năm 1962, ngày 20 tháng 7 năm 2022, sáng nay ngày 17 tháng 7.
Tại phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, công viên Thống Nhất, Hà Nội.
Bộ Công an phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ubnd tp Hà Nội.
Đã tổ chức lễ khánh thành tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ.
Công trình văn hóa có ý nghĩa biểu tượng mang giá trị nhân văn sâu sắc của lực lượng công an nhân dân.
Tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ được xây dựng với mục đích tôn vinh sự hy sinh cống hiến.
Của lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng.
Trong sự nghiệp bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, vì bình yên cuộc sống của nhân dân.
Đây là công trình văn hóa mang ý nghĩa chính trị, lịch sử, giáo dục truyền thống.
Nơi tổ chức các hoạt động tuyên truyền, giáo dục truyền thống cho các thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Và nâng cao ý thức cho nhân dân luôn chấp hành tốt các quy định về đảm bảo.
An ninh trật tự, nhất là an toàn giao thông và phòng chống cháy nổ.
Tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ không chỉ là công trình có ý nghĩa với riêng lực lượng công an nhân dân.
Mà còn là công trình văn hóa kiến trúc đặc sắc, tiêu biểu, góp phần nâng tầm giá trị cảnh quan đô thị.
Và trở thành điểm đến hấp dẫn du khách khi đến với thủ đô.
Thưa quý vị, cũng trong sáng nay, gần 9.000 thí sinh trên cả nước đã chính thức bước vào kỳ thi đánh giá tuyển sinh Công an Nhân dân năm 2022.
Đây là năm đầu tiên Bộ Công an tổ chức bài thi đánh giá để lấy kết quả tuyển sinh vào các trường Công an Nhân dân.
Trong buổi sáng, các thí sinh có 180 phút làm bài thi với phần trắc nghiệm và phần tự luận.
Mùa tuyển sinh năm nay, các trường học viện Công an Nhân dân sẽ không hoàn toàn sử dụng điểm bài thi đánh giá năng lực.
Để xét tuyển.
Mà vẫn lấy thêm điểm từ Bộ Giáo dục và Đào tạo với tỷ lệ 40% điểm từ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và 60 điểm từ kỳ thi đánh giá năng lực.
Việc kết hợp này cũng đảm bảo kiến thức, năng lực cơ bản bậc trung học phổ thông của thí sinh.
Vừa đảm bảo kiến thức phân hóa, phân loại thí sinh trong bài thi đánh giá năng lực của Bộ Công an.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Chỉ sau gần 12 giờ gây án và bỏ trốn, công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Khoanh vùng và bắt giữ được nghi phạm sát hại nữ chủ tiệm xăm khi đang lẩn trốn tại huyện Hải Hà.
Tại cơ quan điều tra, nghi phạm khai nhận do thiếu tiền sử dụng ma túy.
Biết nạn nhân ở một mình nên nghi phạm nảy sinh ý định đến chỗ chị này thăm dò với mục đích cướp tài sản để có tiền mua ma túy.
Tại đây sau khi đã phun xăm hình cho nghi phạm nhưng nghi phạm nói không có tiền để trả, hai bên đã xảy ra to tiếng.
Với ý định và hung khí đã chuẩn bị trước, nghi phạm đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào nạn nhân khiến nạn nhân tử vong.
Bất ngờ ập vào một quán karaoke ở khu phố Phước Kiểng, thị trấn Hiệp Phước, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bắt quả tăng 4 thanh niên đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch bắt quả tăng bốn thanh niên.
Là Huỳnh Phát Tài, Nguyễn Thanh Hưng, Nguyễn Thị Hồng Linh và Nguyễn Văn Điền.
Đang tụ tập sử dụng ma túy tại quán karaoke ở khu phố Phước Kiểng, thị trấn Hiệp Phước.
Qua test nhanh chất ma túy, 4 trên 4 thanh niên đều dương tính với chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ một đĩa xứ đựng chất bột màu trắng và một gói ma túy dạng khay.
Cùng một số đồ vật liên quan đến việc tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày 17 tháng 7, lực lượng chức năng thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã đưa tàu số hiệu TG 93798 TS.
Chở khoảng 90 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc về tới cảng của hải đội 301 thành phố Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, lực lượng chức năng phát hiện và kiểm tra một tàu vỏ gỗ trên có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Kết quả phát hiện khoảng 90 lít dầu đeo không có giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Ngoài ra trên tàu có 5 thuyền viên do ông Trần Công Quang, 49 tuổi, thường trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Các thuyền viên không có bằng cấp và chứng chỉ chuyên môn.
Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng lực lượng cảnh sát nhân dân.
Antv trân trọng giới thiệu toàn văn thư chúc mừng của đồng chí Tổng Bí thư.
Các đồng chí thân mến, nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống của lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam, 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2000.
Tôi xin thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và với tình cảm cá nhân, thân ái gửi đến toàn thể các đồng chí thuộc các thế hệ sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ, cán bộ, công nhân viên lực lượng cảnh sát nhân dân.
Lời chào thân ái, lời thăm hỏi chân tình, những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng.
các đồng chí thân mến nhân dịp kỷ niệm sáu mươi năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát nhân dân việt nam hai mươi tháng bảy năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai

Đã luôn luôn đoàn kết, chủ động, sáng tạo, không quản ngại gian khổ, hy sinh, luôn luôn mưu trí, dũng cảm, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn.
Lập nhiều thành tích và chiến công, đóng góp đặc biệt quan trọng vào công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây và sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Trong sự nghiệp vẻ vang đó đã có biết bao tấm gương anh hùng, dũng cảm đã hy sinh anh dũng, hàng nghìn cán bộ chiến sĩ đã cống hiến một phần xương máu của mình để đất nước được bình yên, nhân dân được hạnh phúc.
Nhân dịp này, tôi xin gửi lời thăm hỏi ân cần sâu sắc nhất tới thân nhân.
Các gia đình liệt sĩ, các đồng chí thương binh, bệnh binh, những người có công với cách mạng của lực lượng cảnh sát nhân dân. Nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương những thành tích đóng góp to lớn mà lực lượng cảnh sát nhân dân đã đạt được trong suốt 60 năm qua.
Trong giai đoạn cách mạng hiện nay, nhiệm vụ đặt ra cho lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng là hết sức nặng nề, song cũng vô cùng vinh dự, vẻ vang.
Tôi tin tưởng rằng với truyền thống 60 năm anh hùng đầy tự hào.
Lực lượng cảnh sát nhân dân sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu với ý chí quyết tâm cao hơn nữa, với tinh thần đổi mới, năng động, sáng tạo nhiều hơn nữa.
Đi đầu trong xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, tuyệt đối trung thành với Đảng và Nhà nước, với Tổ quốc và nhân dân.
Tiếp tục lập được nhiều chiến công mới, to lớn hơn nữa, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc thân yêu của chúng ta.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước ta ngày càng phồn vinh, nhân dân ta ngày càng hạnh phúc.
Chúc lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam mãi mãi xứng đáng với danh hiệu anh hùng của nhân dân Việt Nam anh hùng.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy, giao phó.
Chào thân ái và quyết thắng.
Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vào tối ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022 và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trao tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và các phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước.
Tặng các tập thể cá nhân thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân.
Lễ kỷ niệm vinh dự chào đón các đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Về đại biểu Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên là lãnh đạo Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan, lực lượng công an nhân dân, cảnh sát nhân dân qua các thời kỳ.
Các điển hình tiên tiến của lực lượng công an nhân dân.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi lãng hoa và thư khen chúc mừng lực lượng cảnh sát nhân dân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống.
Ra đời trong khí thế cách mạng tháng 8 năm 1945, lực lượng công an nhân dân, trong đó có lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã làm tốt nhiệm vụ trấn áp bọn phản cách mạng, bảo vệ các cơ quan công sở, trấn áp bọn lưu manh côn đồ.
Khắc phục tệ nạn xã hội, giữ gìn trật tự, trị an, bảo vệ chính quyền non trẻ.
Cùng với sự phát triển của cách mạng, lực lượng cảnh sát nhân dân không ngừng được Đảng, Nhà nước quan tâm chăm lo, xây dựng.
Đặc biệt, ngày 20 tháng 7 năm 1962, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh số 34 công bố các pháp lệnh quy định nhiệm vụ quyền hạn.
Và chế độ cấp bậc hàm sĩ quan, hạ sĩ quan của cảnh sát nhân dân.
Đây là mốc son lịch sử của lực lượng cảnh sát nhân dân và cũng từ đó, ngày 20 tháng 7 hàng năm trở thành ngày truyền thống của toàn lực lượng.
Đến nay, lực lượng cảnh sát nhân dân được bố trí theo hướng tập trung, chuyên sâu, thống nhất, xuyên suốt từ bộ đến cơ sở.
Theo mô hình công an 4 cấp, bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở, đảm bảo tinh gọn, mạnh, làm nòng cốt trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Bám sát nhiệm vụ chính trị của đất nước, lực lượng cảnh sát nhân dân đã làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước, các chủ trương, chiến lược, chính sách, pháp luật về phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Chủ động đổi mới, sáng tạo, quyết liệt đấu tranh phòng chống tội phạm, tạo môi trường xã hội lành mạnh, phục vụ công cuộc đổi mới, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cùng với việc làm tốt công tác phòng chống tội phạm, lực lượng cảnh sát nhân dân đã tiên phong trong thực hiện chuyển đổi số, ứng dụng khoa học công nghệ, đặc biệt đã thần tốc hoàn thành xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và triển khai chiến dịch cấp hơn 65 triệu căn cước gắn chip điện tử cho công dân. Đồng thời.

không ngừng được tăng cường và mở rộng
Truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân. Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an chúc mừng Công an tỉnh Hưng Yên và lực lượng cảnh sát Công an Hưng Yên, biểu dương các thành tích, kết quả của lực lượng cảnh sát Công an tỉnh đã đạt được trong công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng.
Trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh để thực hiện thành công các nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới, lực lượng công an tỉnh và lực lượng cảnh sát nhân dân cần đảm bảo tuân thủ ba nguyên tắc, đảm bảo thượng tôn pháp luật gắn liền với tinh nhuệ về nghề nghiệp, văn hóa trong cảnh sát, hết mình phục vụ nhân dân, cảnh sát với công nghệ.
Đặc biệt, chú trọng việc thực hiện chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị khóa 13 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng thời, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng trân trọng cảm ơn cấp ủy, chính quyền tỉnh Hưng Yên đã quan tâm, giúp đỡ cho lực lượng công an trong thời gian qua và mong thời gian tới, các đồng chí sẽ tiếp tục chỉ đạo, hỗ trợ Công an tỉnh Hưng Yên hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
Kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2022, vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi và tặng quà các thương binh, bệnh binh đang điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh. Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành hiện đang quản lý, nuôi dưỡng và điều trị cho 97 thương bệnh binh nặng, tỷ lệ.
Trở lên. Trải qua 57 năm thành lập, hiện trung tâm đã trở thành ngôi nhà thứ hai của các thương bệnh binh. Và với tinh thần vượt lên chính mình, khắc phục những khó khăn của bệnh tật từ di chứng của chiến tranh, các thương bệnh binh đã nỗ lực phấn đấu rèn luyện, thực hiện tốt lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thương binh tàn nhưng không phế.
Xúc động trước những cống hiến hy sinh thầm lặng cũng như nghị lực vươn lên của các thương bệnh binh tại trung tâm, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ sự tri ân sâu sắc cũng như mong muốn các đồng chí thương bệnh binh.
Tiếp tục giữ gìn sức khỏe, phát huy truyền thống cách mạng, nỗ lực vượt khó, thể hiện phẩm chất cao đẹp bộ đội Cụ Hồ trong mọi hoàn cảnh và mãi là tấm gương sáng cho các thế hệ trẻ noi theo và học tập.
Đồng thời mong muốn các cấp ủy chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm, chăm lo, nắm bắt tâm tư tình cảm, kịp thời giúp đỡ, giải quyết tốt những vướng mắc, nguyện vọng chính đáng của các thương bệnh binh, kịp thời có những biện pháp hỗ trợ, giúp đỡ các thương bệnh binh, xác định việc chăm lo các thương bệnh binh là vinh dự, trách nhiệm, phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn, góp phần thực hiện thành công chính sách đền ơn đáp nghĩa của Đảng, Nhà nước.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã tặng quà cho Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành cùng toàn thể các thương bệnh binh nặng đang được điều trị chăm sóc tại trung tâm.
Tiếp đó, đoàn công tác của Bộ Công an cũng đã trực tiếp đến thăm hỏi, động viên tại nơi ở của một số thương bệnh binh, mong muốn các thương bệnh binh mạnh khỏe, vượt khó vươn lên, yên tâm điều trị, an dưỡng tại trung tâm.
Cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn công tác của Bộ Công an, Công an tỉnh Bắc Ninh đã đến thăm tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Cược tại thôn Hoàng Xá, xã Ninh Xá, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đây là mẹ Việt Nam anh hùng đã được công an huyện Thuận Thành thực hiện công tác phụng dưỡng.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ sự biết ơn sâu sắc đối với mẹ, năm nay đã bước sang tuổi 93, đã hiến dâng người thân yêu ruột thịt của mình trong các cuộc kháng chiến.
Đóng góp to lớn vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn mẹ giữ gìn sức khỏe, tiếp tục nêu gương và giáo dục con cháu, phát huy tốt truyền thống cách mạng.